Thường xả rác ra đường phố. Họ thường vứt thức ăn thừa bừa bãi ra vỉa hè. Mỗi quầy bán hàng rong chiếm từ 10 đến 20 mét vuông vỉa hè. Điều này gây cản trở cho những người đi bộ. Theo số liệu thống kê của chính phủ Thái Lan, chiến dịch dọn dẹp vỉa hè đã dẹp bỏ hoặc bố trí lại nơi bán hàng cho khoảng 30.000 người bán hàng rong, tức là 2 phần 3 số lượng người bán hàng rong tại Bangkok.
Với tôi, chiến dịch dọn dẹp vỉa hè khiến cho cuộc sống của tôi rất khó khăn. Tôi được quy hoạch vào một khu bán hàng mới, đi lại rất xa nơi tôi ở, và tôi phải bắt đầu làm quen lại với khách mới.
Nhằm trấn an những người dân nghèo vốn sinh sống nhờ vào những quầy hàng rong, tại buổi họp báo ngày 21 tháng 4 vừa qua.
Bộ trưởng Du lịch và Thể thao Thái Lan Kobkarn Wattanavrangkul khẳng định sẽ không có lệnh cấm các quầy bán thức ăn đường phố, bởi thức ăn đường phố là một phần của cuộc sống Bangkok.
Bangkok chỉ di rời một số quầy hàng tại một số khu vực nhất định.
Theo nhận định của các chuyên gia đến từ Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc, ASEAN có thể đạt mục tiêu bình đẳng giới vào năm 2030.
Các chuyên gia của Liên Hợp Quốc nhấn mạnh, trong bối cảnh các thành tố của bình đẳng giới.
Bao gồm sức khỏe và quyền sinh sản.
Cũng như sức khỏe tình dục đang chịu tác động từ rất nhiều yếu tố khác nhau.
Thì việc ASEAN tập trung và thúc đẩy thực hiện mục tiêu này là đáng mừng và là điểm sáng để nhiều quốc gia khác học tập.
Cách thức thực hiện cũng như hiệu quả của chương trình này là rất quan trọng đối với việc hợp tác giữa ASEAN và Liên Hợp Quốc.
Nếu thành công, đây sẽ là mô hình để nhân rộng ra toàn thế giới.
Sáng ngày 19 tháng 4 tại Hà Nội, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam.
Đồng thời là Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống AIDS và phòng chống.
Tệ nạn ma túy mại dâm đã có buổi hội đàm với Phó Thủ tướng Chính phủ Campuchia Ke Kim Yen.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ma túy Campuchia cùng các thành viên trong đoàn.
Trao đổi với Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam và các thành viên chính phủ, Phó Thủ tướng Campuchia Kê Kim Yen cho biết.
Trong năm 2016, bản ghi nhớ về hợp tác phòng chống ma túy đã được ký kết.
Đã góp phần phòng ngừa và bắt giữ nhiều tội phạm buôn lậu ma túy qua biên giới, thu giữ hàng chục kg ma túy các loại.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam khẳng định Việt Nam luôn sẵn sàng giúp đỡ Campuchia trong mọi lĩnh vực.
Hiện Chính phủ Việt Nam đã giao Bộ Lao động Thương binh và Xã hội chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng của Campuchia.
Nhằm giúp Campuchia xây dựng một trung tâm điều trị cai nghiện tự nguyện dựa vào cộng đồng tại thủ đô Phnom Penh.
Hoặc tại một tỉnh khác do Campuchia đề xuất.
Thưa quý vị, khởi nghiệp hay còn gọi là start-up là thuật ngữ để chỉ những công ty đang trong giai đoạn bắt đầu kinh doanh.
Có thể nói chưa bao giờ phong trào khởi nghiệp lại phát triển mạnh mẽ như vậy tại khu vực Đông Nam Á.
Các dự án khởi nghiệp ở Đông Nam Á rất thu hút các nhà đầu tư bởi đây là nền kinh tế mới nổi.
Và trong tương lai sẽ còn có những bước tiến đáng kể hơn.
Phóng sự sau đây sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về sự phát triển của phong trào khởi nghiệp tại khu vực này.
Từ con số 0 vào khoảng 10 năm trước, đảo quốc sư tử Singapore đã vươn lên trở thành một trung tâm khởi nghiệp trong những năm gần đây.
Điều gì đã làm nên sức hấp dẫn này?
Câu trả lời nằm ở chỗ Singapore có những điều kiện sẵn có chín mùi trong một làn sóng khởi nghiệp.
Như môi trường kinh doanh thân thiện, sự hỗ trợ của chính phủ và việc sử dụng quyền lực mềm.
Để dỡ bỏ những rào cản vô hình đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Đặc biệt là sự tham gia nghiêm túc của chính phủ vào cuộc chơi khởi nghiệp.
Singapore có tất cả những yếu tố cần thiết đáp ứng nhu cầu khởi nghiệp.
Từ nhân lực, tài chính, môi trường kinh doanh đến sự hỗ trợ của chính phủ.
Tất cả các nhân tố kết hợp một cách nhuần nhuyễn, tạo ra một sức hút mạnh mẽ cho làn sóng khởi nghiệp tại đây.
Năm 2015 là năm thứ 10 liên tiếp Singapore đứng đầu trong bảng xếp hạng về môi trường kinh doanh hàng năm.
Của nhóm ngân hàng thế giới và đảo quốc Sư Tử được mệnh danh là thung lũng Silicon của châu Á.
Nhập cư không chỉ là chủ đề nóng đối với các quốc gia phát triển ở phương Tây mà cả ở Singapore.
Tuy nhiên, Singapore luôn tạo điều kiện tốt nhất cho những cá nhân.
Có trình độ và kỹ năng cao nhập cư và làm việc tại đây để đáp ứng nhu cầu nhân sự cho khởi nghiệp.
Với những thế mạnh đó, Singapore có được vị thế độc nhất vô nhị ở châu Á.
Để có thể mang đến sự thịnh vượng và phát triển cho các doanh nghiệp mới.
Rất nhiều tập đoàn lớn muốn hợp tác với các công ty khởi nghiệp bởi họ cung cấp những giải pháp thực sự sáng tạo và hữu ích.
Điều này rất có lợi cho hệ sinh thái khởi nghiệp bởi nó sẽ giúp gia tăng cơ hội và khuyến khích mọi người khởi nghiệp nhiều hơn nữa.
Singapore chỉ là một ví dụ điển hình về phong trào khởi nghiệp tại khu vực Đông Nam Á.
Theo đánh giá, năm 2017 là năm tỏa sáng của phong trào khởi nghiệp tại khu vực này. Crave.com adalah salah satu startup yang mencoba peruntungan di industri kuliner.
Theo hãng tin Bloomberg, thương mại điện tử tại khu vực ASEAN sẽ tăng gấp 6 lần, đạt 200 tỷ đô la Mỹ trong vòng 10 năm tới.
Số người sử dụng internet tăng mạnh từ 260 triệu người lên 480 triệu người. Melihat mobilitas warga Jakarta membuat Crave terus mengembangkan aplikasi
Và ngày càng có nhiều khách hàng mua sắm trực tuyến qua máy tính và điện thoại thông minh.
đây là cơ hội rất quý giá
Rất quý giá cho các công ty khởi nghiệp công nghệ và thương mại điện tử.
ASEAN được cho là thị trường phát triển internet nhanh nhất thế giới.
Và cơ hội của nền kinh tế Internet ASEAN tiềm năng với 200 tỷ đô la Mỹ đã đến.
Theo thống kê mới nhất, số quỹ đầu tư lớn đang được đổ vào nhiều nhất là tại trung tâm khởi nghiệp và giàu có nhất khu vực Singapore.
Tiếp đó là quốc gia đông dân nhất khu vực Indonesia.
Ngoài ra, Việt Nam, Malaysia, Thái Lan đang trở thành những điểm đến hấp dẫn.
Tại khu vực thu hút quỹ đầu tư mạo hiểm ngày càng tăng.
Tuy vậy, các nhà phân tích khẳng định khởi nghiệp tại khu vực ASEAN còn gặp một số rào cản trong hoạt động. Selain mendapatkan diskon, Yang membantu masyarakat untuk rutin donor darah karena
Như những quy định khác nhau giữa các quốc gia thành viên ASEAN.
Chưa ưu đãi về thuế và các thủ tục hải quan đã hạn chế dòng chảy hàng hóa, dịch vụ và vốn.
Đây chính là những thách thức đang được các nhà lãnh đạo chính trị ASEAN quyết tâm tháo gỡ.
Việt Nam được đánh giá là một thị trường khởi nghiệp tiềm năng, nhất là lĩnh vực công nghệ.
Bởi với một nền kinh tế đang phát triển, ở mọi lĩnh vực đều cần những ứng dụng và sáng tạo mới.
Làn sóng này được lan tỏa mạnh mẽ trong cộng đồng khởi nghiệp của Việt Nam.
Và chính cơ hội này giúp Việt Nam trở thành điểm sáng về phong trào khởi nghiệp sáng tạo trong công nghệ tại khu vực ASEAN.
Hiện nay, hàng loạt chương trình, phong trào khởi nghiệp sáng tạo của thanh niên, sinh viên, doanh nghiệp Việt.
Đang được giới đầu tư nước ngoài quan tâm và rót vốn.
Với mục đích xử lý các vấn đề thường xuyên phát sinh trong cuộc sống hàng ngày.
Thông qua việc tận dụng các mối quan hệ xung quanh một cá nhân và biến những mối quan hệ đó thành lợi ích kinh tế.
Doanh nghiệp này đã cho ra đời một sản phẩm ứng dụng mạng xã hội công việc mang tên Utimai.
Đây cũng chính là một trong những nhóm khởi nghiệp đã nhận được sự hỗ trợ từ đề án thương mại hóa công nghệ.
Theo mô hình thung lũng Silicon ở Việt Nam của Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ra đời chưa được một năm, đến nay mạng xã hội Utimai đã có hơn 1.000 người sử dụng.
Mục tiêu sẽ là 10.000 người vào cuối năm nay.
Hướng tới nhu cầu của người sử dụng cũng chính là cách mà Utimai định hướng cho con đường khởi nghiệp của mình.
Có hai giá trị cốt lõi khi mà đưa ra cho các nhà đầu tư.
Thứ nhất đó là cái tỷ suất lợi nhuận của chúng tôi.
Khi nhà đầu tư đầu tư cho chúng tôi thì trong một thời gian ngắn với số vốn ít.
Thì cái tỷ suất lợi nhuận nó sẽ rất là cao và thu lại lợi nhuận lớn.
Một yếu tố thứ hai nữa là ứng dụng của chúng tôi Ultimate thì có khả năng ra được ngoài thị trường quốc tế và phát triển rộng.
Cho nên là sẽ thu hút được nhiều nhà đầu tư đối với một cái phần mềm mới.
Và mang được nhiều tính năng cho nhiều đối tượng người sử dụng.
Cũng như công ty này, nhiều doanh nghiệp khởi nghiệp của Việt Nam.
Rất chú trọng tới việc đưa ra các dòng sản phẩm có tính ứng dụng cao.
Và có tỷ suất lợi nhuận tốt nhằm thu hút các nhà đầu tư.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế.
Làn sóng khởi nghiệp đang phát triển mạnh mẽ tại Việt Nam.
Với hàng loạt chương trình, phong trào của đối tượng thanh niên, sinh viên, doanh nghiệp tham gia khởi nghiệp sáng tạo.
Điều này nhanh chóng đã được nhiều nhà đầu tư trên thế giới quan tâm.
Và nhắc đến Việt Nam như một điểm đến đầy tiềm năng để đầu tư.
Có thể nói rằng là cái làn sóng khởi nghiệp của Việt Nam hiện nay thì cũng rất là mạnh mẽ.
Nếu như chúng ta nhìn rằng là cái số lượng doanh nghiệp mới thành lập trong cái thời gian gần đây.
Thì rõ ràng là năm sau thì cái tốc độ tăng hơn năm trước rất là cao.
Rõ ràng là đây là một cái xu hướng tốt và cái phong trào khởi nghiệp.
Thì nó đang lại một cái luồng sinh khí mới trong cái việc mà phát triển tinh thần kinh doanh.
Và nó tạo ra một cái động lực mới cho cái sự phát triển trong cái thời gian tới của Việt Nam chúng ta.
Được khởi xướng từ năm 2013 với sứ mệnh đồng hành và hỗ trợ hệ sinh thái khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo Việt Nam.
Việt Nam Silicon Valley, đề án thương mại hóa.
Công nghệ theo mô hình thung lũng Silicon của Bộ Khoa học và Công nghệ tại Việt Nam.
Là đơn vị đi đầu trong việc triển khai mô hình tổ chức thúc đẩy kinh doanh khởi nghiệp.
Đầu tư vốn cho hơn 40 doanh nghiệp khởi nghiệp, đổi mới sáng tạo, tổ chức kết nối và đào tạo.
Cho hơn 300 nhà đầu tư, cố vấn và sáng lập viên.
Rất nhiều startup ở Việt Nam đã gọi vốn thành công.
Đa phần là họ gọi vốn thành công dựa trên việc là công ty của họ đã có rất nhiều người dùng.
Và cũng đã có doanh thu cũng tương đối.
Thì khi mà một công ty đã có người dùng, đã có doanh thu tương đối thì việc thuyết phục nhà đầu tư dễ hơn rất là nhiều.
Và cái đấy thì nó đúng ở tất cả mọi nơi, cả ở nước ngoài lẫn ở Việt Nam.
Nếu mà chúng ta so ở từng giai đoạn, ví dụ như ở giai đoạn vốn mồi.
Thì startup ở Việt Nam không hề thua kém startup ở các nước khác.
Vấn đề khác ở Việt Nam chẳng qua là ở các nước khác thì việc đầu tư vào vòng vốn mồi.
Và các nhà đầu tư cá nhân tự bỏ tiền đầu tư vào các startup không phải là một cái chuyện hiếm gặp.
Nhưng mà cái mô hình đấy thực ra lại rất là mới ở Việt Nam.
Các nhà đầu tư nước ngoài nhận định Việt Nam có điều kiện phát triển lĩnh vực Internet và Mobi.
Thuận lợi hơn khá nhiều so với các nước ASEAN và châu Á, nhờ vào một thị trường dân số trẻ.
Nhờ sự nhanh nhạy của các doanh nhân trẻ, làn sóng khởi nghiệp của Việt Nam đang phát triển ngày một phong phú hơn.
Sự phát triển mạnh mẽ ấy cùng những biến chuyển trong chính sách hay các hoạt động hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Tới các đơn vị khởi nghiệp sẽ là lợi thế giúp các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Thu hút các nhà đầu tư trong và ngoài nước.
Mở ra một xu thế thuận lợi cho việc phát triển các doanh nghiệp khởi nghiệp ở Việt Nam.
Thông thường khi nhắc đến đất nước Malaysia, chúng ta thường chỉ nghĩ đến tháp đôi Petronas, cung điện Hoàng gia.
Quảng trường Độc Lập hay tượng đài Chiến Thắng.
Trong phần điểm đến tuần này, quý vị và các bạn hãy tạm bỏ qua những địa điểm quen thuộc ấy.
Và đến với Ipoh, một vùng đất mới nổi của Malaysia.
Ipoh là một trong những thành phố đông dân nhất Malaysia, nơi đây thu hút du khách.
Với thiên nhiên tuyệt đẹp, nền văn hóa đa chủng tộc, những công trình kiến trúc Pháp thế kỷ.
Hứa hẹn mang đến nhiều điều bất ngờ cho du khách.
Ipoh, thủ phủ của bang Perak thuộc Malaysia, cách thủ đô Kuala Lumpur 200 km và mất khoảng 2 giờ đi bằng tàu điện.
Đây là một trong những thành phố đông dân nhất của Malaysia và dường như bị quên lãng đã từ rất lâu.
Nhưng gần đây, Ipoh như được thổi vào một luồng gió mới, kéo bật cả thành phố sống dậy và trở thành địa điểm thu hút rất nhiều khách du lịch.
Bờ tây của sông Kinta chính là nơi tọa lạc của những công trình kiến trúc lịch sử nổi tiếng bậc nhất của Ipoh.
Dưới sự cai trị của thực dân Anh, kiến trúc hoàng gia đã được xây dựng rộng khắp vùng đất này.
Ga xe lửa của Ipoh vào đầu thế kỷ 20 được biết đến với tên gọi Tamaha nhờ những vòm mái nhà màu trắng tuyệt đẹp.
Những biệt thự lâu đời ở đây đã được xây dựng để trở thành khách sạn, quán cà phê và nơi bán đồ thủ công.
Sekeping Kong Heng chính là nơi tấp nập nhất tại trung tâm của Old Town.
Dọc theo khách sạn ở đây chính là những sạp hàng thủ công mỹ nghệ và quán cà phê.
Các du khách và người dân địa phương thường đến thăm Lorong Panglima, nơi còn được biết đến với tên gọi con đường lịch sử Concubine.
Dù không được trùng tu trong nhiều năm, nhưng đây vẫn là một địa danh thuộc con đường di sản của Malaysia.
Thành phố Ipoh cũng nổi tiếng bởi nghệ thuật hiện đại bằng tranh tường.
Họa sĩ Ernest Zacharevic đã lấy cảm hứng từ quá khứ hào hùng của Ipoh để vẽ nên những bức họa trên tường ở khắp nơi trong thành phố.
Một điểm độc đáo nữa của Ipoh chính là văn hóa uống cà phê.
Dân nghiền cà phê đến Ipoh nhất định phải thưởng thức Kopi Puti, một loại cà phê trắng độc nhất của thành phố, được pha chế theo một công thức đặc biệt.
Với vẻ đẹp cổ xưa và chút hiện đại, Ipoh sẽ mang đến cho du khách những trải nghiệm mới mẻ và thú vị.
Và cũng chính những nét độc đáo riêng biệt, Ipoh đang là thành phố du lịch mới nổi, được nhiều du khách lựa chọn cho hành trình du lịch Malaysia của mình.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.